Năm 2016 là năm thứ 14 liên tiếp thành phố Hà Nội tổ chức tuyên dương các thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học, học viện trên địa bàn thành phố.
Năm nay có tới 100 sinh viên thủ khoa được vinh danh và nhiều em đã được các cơ quan ban ngành đón nhận vào làm việc.
Thủ khoa xuất sắc năm 2016 là những sinh viên tốt nghiệp các trường đại học, học viện với thành tích ấn tượng về học tập, rèn luyện và công tác đoàn hội.
Có nhiều thủ khoa là những tấm gương xuất sắc về tinh thần vượt khó vươn lên, có công trình nghiên cứu khoa học, những đề tài sáng kiến, giải pháp thiết thực hiệu quả, được nhiều giải thưởng trong nước và quốc tế.
Nhiều sinh viên đã là cán bộ đoàn hội và đảng viên tích cực và năng động.
Trong số 100 thủ khoa xuất sắc, có 38% là các sinh viên nam, còn lại số lượng thủ khoa nữ chiếm tới 62%.
Nhiều em trong số đó đã được các cơ quan ban ngành của thành phố Hà Nội nhận vào làm việc ngay sau khi tốt nghiệp.
Đại diện thành phố cho biết, trong nhiều năm qua, thủ đô đã có nhiều chính sách chủ trương trong việc khuyến khích, bồi dưỡng và thu hút nhân tài, nhân lực chất lượng cao.
Từ những lễ tuyên dương, vinh danh thủ khoa như thế này, các sinh viên sẽ càng có thêm động lực để học tập và phấn đấu nhiều hơn nữa.
Lễ tuyên dương 100 thủ khoa xuất sắc của Hà Nội sẽ được diễn ra từ ngày 27 đến ngày 28 tháng 8 tới tại Hà Nội.